Phải cải tổ Hội đồng Bảo an. Tổng thư ký Guterres cho rằng chính phủ các nước đã không hợp tác ứng phó với đại dịch.
Nhiều nước, nhiều khu vực, thậm chí cả các thành phố còn cạnh tranh với nhau.
Để dành những nguồn hàng thiết yếu và các chuyên gia trợ giúp tuyến đầu.
Ông nhấn mạnh để không xảy ra tình trạng tương tự khi phân phối vaccine trong thời gian tới.
Thì việc cải tổ Hội đồng Bảo an sẽ giải quyết được sự bất bình đẳng.
Trong nền tảng các mối quan hệ quyền lực toàn cầu hiện nay.
Và tạo điều kiện cho các quốc gia mới nổi.
Tòa án tối cao Mỹ đã bác đơn kiện của bang Texas.
Nhằm đảo ngược kết quả thắng cử của ông Joe Biden.
Tại bốn bang chiến địa trong cuộc bầu cử tổng thống vừa qua.
Bang Texas đã khởi kiện 4 bang chiến địa gồm Georgia, Michigan, Pennsylvania và Wisconsin.
Lên tòa án tối cao do kéo dài thời gian bỏ phiếu qua bưu điện.
Cho rằng động thái này là phạm pháp.
Bang Texas đề nghị tòa án tối cao lập tức ngăn chặn bốn bang này.
Sử dụng kết quả bỏ phiếu để chọn đại cử tri.
Đồng thời kiến nghị tòa hoãn việc cử tri đoàn chính thức bầu tổng thống vào ngày 14 tháng 12 tới.
Tuy nhiên, 6 trong 9 thẩm phán tòa án tối cao không đồng ý thụ lý vụ kiện này.
Sau đó, tòa đã quyết định rằng bang Texas không có tư cách pháp lý.
Để khởi kiện cách thức các bang khác tiến hành bầu cử. Thưa quý vị.
Cơ quan Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ FDA vừa cấp phép sử dụng khẩn cấp.
Đối với vaccine ngừa COVID-19 do hãng Pfizer của Mỹ và BioNTech của Đức phối hợp bào chế.
Quyết định đưa ra sau khi khuyến nghị từ Ủy ban tư vấn về vaccine.
Trực thuộc cơ quan này đánh giá về độ an toàn.
Và tính hiệu quả của vaccine của Pfizer và BioNTech.
Ngay sau khi FDA công bố quyết định trên, Tổng thống Mỹ Donald Trump cho biết.
Mỹ sẽ bắt đầu triển khai cho tiêm vaccine này trong vòng chưa đầy 24 giờ tới.
Và sẽ ưu tiên tiêm vaccine cho các nhân viên y tế và những người ở tuyến đầu.
trước đó mexico cũng đã cấp phép sử dụng vaccine ngừa covid mười chín của pfizer và biontech
tổng thống mỹ donald trump cho biết

Chính phủ Canada vừa công bố kế hoạch từng bước nâng giá khí thải carbon trong khuôn khổ chương trình chống biến đổi khí hậu tại nước này.
Trong khi đó, Thủ tướng Anh Boris Johnson cũng vừa tuyên bố sẽ dừng tài trợ các dự án khai thác nhiên liệu hóa thạch ở nước ngoài.
Theo thông báo từ chính phủ Canada, lộ trình bắt đầu từ năm 2023.
Giá khí thải carbon sẽ tăng thêm 11,70 đô la Mỹ một tấn một năm và hướng tới mức giá 166 đô la Mỹ một tấn vào năm 2030.
Mức giá của Canada thấp hơn so với các quốc gia khác như Na Uy, Thụy Điển, Phần Lan và Pháp.
Thủ tướng Canada Justin Trudeau nhấn mạnh.
Chính phủ sẽ trả lại phần lớn số tiền thu được cho các cá nhân và hộ gia đình.
Giúp Canada đạt được mục tiêu trong Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu.
Cùng ngày, Thủ tướng Anh Boris Johnson cho biết Anh sẽ chấm dứt tài trợ các dự án khai thác dầu thô.
Khí đốt và than đá tại nước ngoài.
Ông nhấn mạnh các nước đang phát triển cần đầu tư để loại bỏ các nguồn năng lượng không thân thiện với môi trường.
Và tiếp cận các nguồn năng lượng tái tạo sạch.
Thưa quý vị, tròn 5 năm trước, hơn 190 quốc gia đã thông qua Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu.
Mở đường để thế giới tiến tới một tương lai xanh hơn, lành mạnh hơn.
Tuy nhiên, 5 năm đã trôi qua, ô nhiễm khí thải carbon vẫn gia tăng.
Các mức nhiệt qua thời gian cũng chạm những ngưỡng cao mới với mật độ ngày càng dày.
Trước tiếng còi báo động này, thì Liên Hợp Quốc và các nhà khoa học trên thế giới.
Tiếp tục kêu gọi các quốc gia cần hành động khẩn cấp trước khi tình hình quá muộn và không thể quay đầu.
Các nước tham gia Hiệp định Paris về biến đổi khí hậu ký năm 2015 đã cam kết hành động.
Để giới hạn mức tăng nền nhiệt độ trái đất dưới 2 độ C so với mức thời kỳ tiền công nghiệp.
Và cố gắng giới hạn mức tăng này ở 1,5 độ C.
Mặc dù vậy, Liên Hợp Quốc hồi đầu tuần này đã cảnh báo.
Ngay cả khi thực hiện các cam kết cắt giảm.
Lượng khí thải, nhiệt độ trái đất vẫn đang trên đà tăng thêm 3 độ C trong thế kỷ này.
Liên Hợp Quốc nhấn mạnh tình trạng này sẽ dẫn tới một cuộc khủng hoảng.
Thậm chí còn nghiêm trọng hơn đại dịch COVID-19.
Trong bối cảnh các cam kết hiện nay của chính phủ là chưa đủ mạnh.
Để có thể ứng phó sự gia tăng nền nhiệt toàn cầu.
Liên Hợp Quốc, Pháp và Anh đã đề xuất tổ chức hội nghị thượng đỉnh mang tên Tham vọng về khí hậu.
Tại hội nghị, các diễn giả sẽ công bố các thông điệp dưới dạng video ngắn.
Và sẽ có tập hợp các cam kết mới và đầy tham vọng về biến đổi khí hậu.
Tuy nhiên, sẽ không có tuyên bố chung của hội nghị.
Những cam kết đã đặt ra không dễ dàng để thực hiện.
Chống biến đổi khí hậu cũng như chống dịch covid mười chín.
Các nước đã phản ứng rất nhanh nhạy, ứng phó và xử lý rất tốt dịch bệnh.
Còn biến đổi khí hậu nghiêm trọng hơn thế.
Biến đổi khí hậu sẽ để lại hậu quả nghiêm trọng và lâu dài và không có thuốc chữa trị.
5 năm kể từ khi ký kết thỏa thuận Paris.
Là 5 năm nóng nhất trong lịch sử với hơn 200 tỷ tấn CO2 thải ra trên toàn thế giới.
Chúng ta đang đối mặt với tình trạng khẩn cấp và chúng ta làm chưa đủ.
Chúng ta không thể giải quyết một cuộc khủng hoảng mà chúng ta chưa nhận thức được sự nghiêm trọng của vấn đề.
Hội nghị thượng đỉnh tham vọng về khí hậu được xem là sự kiện khởi động cho hội nghị các bên tham gia.
Công ước khí hậu lần thứ 26, COP 26 của Liên Hợp Quốc vào tháng 11 năm sau.
Hiện đã có hơn 110 nước cam kết trung hòa khí carbon.
vào năm hai nghìn năm mươi
Hồi tháng 9 vừa qua, Trung Quốc cũng tuyên bố đặt mục tiêu trung hòa carbon vào năm 2060.
Trong khi châu Âu cũng vừa cam kết giảm khí phát thải gây hiệu ứng nhà kính ở mức 55%.
Đến năm 2030. Ngày 11 tháng 12, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã ký ban hành sắc lệnh quy định các quan chức công quyền của Nga.
Sẽ phải công bố mọi khoản tiền điện tử và tài sản số.
bắt đầu từ ngày một một một hai nghìn hai mươi một
Sắc lệnh của Tổng thống Nga Vladimir Putin ký ban hành quy định bất kỳ quan chức nhà nước hay người nào muốn nắm giữ chức vụ công.
Phải công bố các tài sản số của họ cũng như của vợ hoặc chồng và con cái họ trước ngày 30 tháng.
Việc không khai báo các giao dịch tài sản số trên 600.000 rúp, tương đương với khoảng 8.211 đô la trong một năm.
Có thể bị phạt, thậm chí án tù lên đến 3 năm cũng đang được xem xét.
Các nghị sĩ Nga năm nay đã thông qua dự luật quy định.
Tình trạng pháp lý của tiền điện tử nhưng cấm không sử dụng chúng làm phương tiện thanh toán.
Tuy nhiên, giờ đây chính phủ Nga đang chuyển hướng xem xét về vấn đề này.
Đường hầm dài 180 m, sâu gần 10 m, có trang bị ống cung cấp oxy đã bị phát hiện bên dưới một công trình xây dựng ở thủ đô Lima, Peru.
Cảnh sát nghi ngờ đường hầm này dẫn tới nhà tù để giúp một trùm buôn ma túy bị giam giữ ở đây tẩu thoát.
Tuy nhiên, giới chức cho biết đối tượng đã bị chuyển nhà giam, nhóm tội phạm đã từ bỏ kế hoạch và dừng đào đường hầm này.
Với kính hiển vi, một số dụng cụ chạm khắc và một cây bút chì, một nghệ sĩ người Ai Cập đã biến đầu những cây bút chì thành các tác phẩm nghệ thuật sinh động.
Anh Ibrahim Bilal đã tái hiện hình ảnh các vị vua Ai Cập trên những đầu cây bút chì bằng bàn tay khéo léo của mình.
Các tác phẩm được giới thiệu lên mạng xã hội.
Ngoài ra, anh còn điều hành một kênh giáo dục trên YouTube, nơi anh thể hiện các kỹ thuật điêu khắc điêu luyện.
Hiện anh Bila đang muốn tổ chức một cuộc triển lãm để bán 22 tác phẩm nghệ thuật của mình.
Đại dịch COVID-19 đã ảnh hưởng tới mọi mặt của đời sống xã hội Pháp.
Nền kinh tế giảm sút khiến cho việc mua thực phẩm cũng trở nên khó khăn với nhiều người, trong đó có cả các sinh viên.
Tại Đại học Cergy ở phía bắc ngoại ô thủ đô Paris của Pháp, khoảng 400 sinh viên đang xếp hàng để nhận trợ cấp thực phẩm.
Ban tổ chức nhóm tình nguyện hỗ trợ thực phẩm cho sinh viên trong mùa dịch COVID-19 cho biết họ chưa bao giờ chứng kiến một hàng dài người xin hỗ trợ như vậy.
Lần gần nhất họ phân phát thực phẩm là trong đợt đóng cửa đầu tiên, khi ấy chỉ có khoảng 150 sinh viên.
Bố tôi bị mất việc do Covid-19, mẹ tôi thì thuộc nhóm dễ bị tổn thương nên không thể đi ra ngoài.
Việc xin hỗ trợ thực phẩm cũng giúp tôi đỡ tài chính cho bố mẹ.
Dù số lượng sinh viên xếp hàng xin trợ cấp thực phẩm nhiều hơn dự kiến.
Nhưng nhóm tình nguyện đã lên kế hoạch chuẩn bị đầy đủ để không rơi vào tình trạng thiếu thực phẩm.
Chúng tôi ở đây để hỗ trợ các bạn sinh viên.
Giỏ thực phẩm của chúng tôi gồm 25 loại thực phẩm, bao gồm đồ hộp, rau quả và cả sản phẩm vệ sinh.
Ước tính đến cuối năm nay có khoảng 8 triệu người Pháp có thể cần hỗ trợ thực phẩm.
Một số ngân hàng thực phẩm cho biết họ khó có thể ứng phó với sự gia tăng về số người xin trợ cấp.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại Thế giới chuyển động hôm nay.